Bệnh viện Giã chiến cấp 2 số 1, đơn vị đầu tiên của Việt Nam tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Sẽ hoàn thành nhiệm vụ tại phái bộ Nam Sudan vào tháng 10 tới.
Để chuẩn bị cho lực lượng thay thế, Bệnh viện Giã chiến cấp 2 số 2 thuộc Học viện Quân y.
Đang hoàn thiện những bước cuối cùng để sẵn sàng tới Nam Sudan.
Đây tiếp tục sẽ là những bước tiến của Việt Nam trong lực lượng gìn giữ hòa bình.
Và thể hiện hình ảnh một Việt Nam trách nhiệm với cộng đồng quốc tế.
Một người bị tai nạn nghiêm trọng, các bác sĩ của bệnh viện dã chiến nhận được tin báo.
Và ngay lập tức có mặt tại hiện trường để sơ cứu, sau đó đưa về bệnh viện để tiếp tục cấp cứu.
Đây là một trong rất nhiều những tình huống mô phỏng thực tế.
Mà các bác sĩ của Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 2 phải thực hành liên tục trong suốt 2 năm qua.
Cái quy trình của Việt Nam có thể là nói là nó hơi khác hơn so với Liên Hợp Quốc.
Ví dụ như là cách tiếp cận bệnh nhân.
Phải ra làm sao mà khi đón tiếp bệnh nhân rồi phải giải thích với người ta ra làm như thế nào.
Khi mà quen rồi thì mình cảm thấy là ở như vậy nó có vẻ là hợp lý hơn.
Chính thức công bố ra mắt vào cuối năm ngoái, 63 cán bộ y bác sĩ của Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 2.
Đã phải chạy đua với thời gian để hoàn thành tất cả những yêu cầu mà Liên Hợp Quốc đề ra.
Bệnh viện giã chiến cấp 2 số 1 sẽ hoàn thành nhiệm vụ và rút quân về nước trong vòng 6 tháng tới.
Đồng nghĩa với đó, Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 2 cũng chỉ còn 6 tháng nữa sẽ lên đường tới địa bàn thực tế.
Để thay thế cho bệnh viện số 1.
Vừa là bộ đội, vừa là bác sĩ, vừa là nhân viên điều dưỡng.
Nên cái việc huấn luyện trong cái môi trường khắc nghiệt như này thì không phải là chỉ việc tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình mới phải huấn luyện.
Hàng năm, hàng quý là đều được diễn tập ở các lều bạt của quân đội Việt Nam rồi.
Nên cái việc đấy nó cũng không phải là khó khăn quá lớn đối với chúng tôi.
Thì về cơ bản là các bác sĩ, các nhân viên y tế, các điều dưỡng đã nắm rất chắc các cái quy trình của hoạt động của bệnh viện.
Đặc biệt là các quy định chuyên môn.
Và chúng tôi tin tưởng rằng thì cán bộ nhân viên bệnh viện dã chiến cấp 2 số 2 sẽ hoàn thành tốt các cái nhiệm vụ mà theo tiêu chí của Liên Hợp Quốc đề ra.
Bệnh viện dã chiến cấp 2 số 1 hiện đang làm rất tốt nhiệm vụ của mình tại phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại.
Sudan. Đây vừa là áp lực, song cũng là động lực để mỗi bác sĩ điều dưỡng của bệnh viện này hoàn thiện hơn nữa các kỹ năng và chuyên môn.
Họ sẽ tiếp tục là những đại sứ hòa bình của Việt Nam, mang hình ảnh một Việt Nam đầy trách nhiệm tới bạn bè quốc tế.